hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khoảng 4 điều 359 Bộ luật hình sự. Hai bị can là Nguyễn Trọng Hưng và Bạch Hồng Phương, cả hai đều là bác sĩ hiện đang công tác tại trường trung cấp y tế tỉnh Hà Giang.
Liên quan đến vụ án, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt Nguyễn Mạnh Hà là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Lũng Thầu, huyện Đồng Văn và Nguyễn Thanh Hà là Phó Hiệu trưởng trường Trung cấp Y tế Hà Giang.
Các đối tượng đã liên hệ cấp giấy khám sức khỏe giả đủ tiêu chuẩn để dự thi các lớp lái xe các loại với giá 320.000 đồng một giấy khám.
Khám xét nơi ở và làm việc của Hưng và Phương, cơ quan công an thu giữ được một số vật chứng liên quan đến vụ án.
Đang trong quá trình trốn truy nã, Lê Minh Bảo vẫn tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp tài sản và bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre vừa tạm giam Lê Minh Bảo sinh năm 1992, ngụ tại xã Phước Ngãi, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre để điều tra làm rõ.
Trước đó vào rạng sáng ngày
6 tháng 6, do không có tiền tiêu xài, Bảo đã đột nhập vào nhà nghỉ 3 số 9 ở ấp Hòa An, xã Giao Long, huyện Châu Thành, lấy trộm một điện thoại di động hiệu Samsung đem bán.
Công an huyện Châu Thành đã điều tra làm rõ Bảo chính là thủ phạm nên bắt giữ.
Trong quá trình điều tra, Bảo được phép cho tại ngoại.
Tuy nhiên, sau khi bị công an khởi tố vụ án, khởi tố bị can, Lê Minh Bảo đã bỏ trốn khỏi địa phương nên bị ra quyết định truy nã.
Trong quá trình trốn truy nã, Bảo còn tiếp tục trộm cắp tài sản của một hộ dân ở xã An Bình Tây, huyện Ba Chi.
Đến ngày 1 tháng 9, Lê Minh Bảo đã bị công an huyện Châu Thành bắt giữ khi đang trốn tại nhà một người quen ở xã An Bình Tây, huyện Ba Chi.
Một nhóm thanh niên tham gia đua xe và cổ vũ đua xe trái phép vừa bị công an thị xã Giá Rai của tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang, bắt giữ 14 đối tượng cùng hàng chục xe máy vi phạm.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 1 tháng 9, trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu phát hiện và bắt quả tang 14 thanh niên trú ở nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu và Cà Mau đang tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản và tạm giữ 22 xe máy các loại, trong đó có nhiều xe không biển kiểm soát, không có gương chiếu hậu, xe tự thiết kế lại sai quy chuẩn. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án giết người và tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Sơn 12 năm tù giam.
Theo cáo trạng, Sơn có quen biết và nảy sinh tình cảm với một phụ.
Nữ trú tại tỉnh Cà Mau. Tuy nhiên sau một thời gian qua lại, người phụ nữ thấy không hợp nên chủ động chia tay với Sơn.
Ngày 21 tháng 6 năm 2018, Sơn đến phòng trọ để nói chuyện, xin được nối lại tình cảm nhưng không được chấp nhận.
Bực tức, Sơn liền rút xăng từ xe máy ra rồi đổ một phần qua khe cửa phòng trọ, châm lửa đốt, phần còn lại đổ lên người nạn nhân.
Sau đó Sơn nhanh chóng bỏ trốn. Đến cuối tháng 2 năm 2020, Sơn bị lực lượng công an bắt giữ theo lệnh truy nã.
Qua giám định thương tật, nạn nhân bị thương 18%.
Còn tại Bình Định, từ đầu năm 2020 đến nay thì đã xảy ra hai vụ án mạng vì mâu thuẫn tình cảm giữa những người sống chung như vợ chồng.
Khi tình cảm sứt mẻ vì ghen tuông mù quáng mà trong phút chốc đối tượng đã nhẫn tâm giết người.
Cuối tháng 8 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt bị cáo.
Trần Đức Tuấn sinh năm 1969, trú phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn, bản án tù chung thân về tội giết người.
Trần Đức Tuấn và nạn nhân Nguyễn Thị Hồng Hạnh sinh năm 1979, chú thành phố Quy Nhơn.
Quan hệ tình cảm với nhau đã hơn 7 năm nhưng không đăng ký kết hôn.
Vào khuya ngày 7 tháng 3 năm 2020, tại phòng trọ của Tuấn ở phường Hô Mây, thành phố Quy Nhơn.
Đối tượng này đã dùng dao đâm nạn nhân liên tiếp 35 nhát dẫn đến tử vong.
Tôi lên tôi can và tôi giật cái cây ra, cầm cây xuống đất.
Thì vừa lúc vừa xuống cầm cây vừa xuống tới cái nền nhà dưới đất thì ở trên đó để lấy dao đâm rồi.
Đó vừa chưa kịp gì hết, chưa kịp điện thoại luôn.
Vừa cầm cái cây vừa xuống tới cái chân đất là nó đã đâm rồi mà.
Sự việc diễn ra rất là nhanh.
Thì lâu nay thì chỉ có mình Tuấn nó sống ở đó, thì thỉnh thoảng cô Hạnh thì có đến chơi.
Trước đó không lâu, bị cáo Trần Ngọc Hoàng sinh năm 1980, trú tại Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Cũng bị đưa ra xét xử về tội giết người.
nạn nhân là chị đỗ thị thu sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1972, chú huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, một người đã có quan hệ tình cảm với đối tượng.
Cho rằng chị Thu đã lạnh nhạt về tình cảm, nên ngày 2 tháng 2 năm 2020.
Trần Ngọc Hoàng đã chuẩn bị sẵn hai con dao Thái Lan chặn đường chị Thu để hỏi cho ra lẽ.
Mặc dù nạn nhân đã bỏ chạy và có người chứng kiến can ngăn.
Song với bản chất côn đồ hung hãn, Quang đã đuổi theo đâm nhiều nhát vào chị Thu khiến nạn nhân tử vong.
Với hành vi trên, Hoàng cũng phải nhận mức án tù trung thân.
Giờ nghĩ lại thì cũng rất là hối hận.
Mà cũng rất là muộn màng khi nghĩ lại về hành vi của mình.
Lúc đấy rất là nóng giận.
Cái mâu thuẫn mà để gây ra vụ án này là không lớn.
Hầu hết là bị hại trong vụ án này là người phụ nữ mà gia đình đã đổ vỡ.
Sau đó là có quan hệ tình cảm với một người đàn ông khác.
Thì trong quá trình mà quan hệ với nhau thì phát sinh mâu thuẫn.
Thì người đàn phụ nữ bị hại trong vụ án này là muốn chia tay.
Nhưng người đàn ông là không muốn.
Trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Những cái trường hợp mà.
Những mâu thuẫn như thế này đã diễn ra rất là nhiều vụ.
Chứ không phải vụ ngày hôm nay.
Theo thống kê trong 2 năm gần đây tại Bình Định.
Đã xảy ra gần chục vụ án mạng liên quan đến mâu thuẫn vợ chồng.
Người sống chung như vợ chồng.
Lý do chủ yếu cũng vì ghen tuông chuyện tình cảm.
Để ngăn chặn tình trạng trên.
Bản thân mỗi người phải có cách hành xử đúng mực.
Suy xét có lý trí và hành xử đúng pháp luật.
Tránh dẫn đến những sự việc đau lòng. Quý vị và các bạn đang.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Tại thành phố Đà Nẵng, các quận Sơn Trà, Thanh Khê và Liên Chiểu, ba quận đầu tiên của thành phố.
Bắt đầu tổ chức xét nghiệm COVID-19 diện rộng theo hộ gia đình.
Theo kế hoạch, trong giai đoạn 1 của chương trình xét nghiệm diện rộng.
Có khoảng hơn 71.000 hộ dân trên toàn thành phố.
Được lấy mẫu từ nay đến ngày 8 tháng 9.
Nhằm phát hiện sớm người mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Đặc biệt là những trường hợp mắc COVID-19 không có biểu hiện.
Triệu chứng lâm sàng để thành phố nhanh chóng triển khai.
Các biện pháp kiểm soát khoanh vùng dập dịch.
Không để dịch bệnh lây lan.
Hoang mang trước ma trận hàng xách tay.
Và đây chính là nhan đề của bài viết được đăng tải.
Trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Nội dung của bài báo đề cập tới việc với tâm lý xính hàng ngoại.
Một bộ phận người tiêu dùng Việt Nam luôn dành sự ưu ái đặc biệt.
Đối với các món hàng có nguồn gốc nhập ngoại.
Tuy nhiên, nhiều người tiêu dùng đã chọn mua hàng xách tay.
Mà thực ra là hàng nhập lậu trốn thuế, chưa được kiểm tra chất lượng.
Ngoài nguy cơ mua hàng thực phẩm kém chất lượng.
Họ có thể mua nhầm hàng giả.
Điều đáng nói là những sản phẩm đạo nhái này rất tinh vi.
Giống y hệt hàng thật, khiến cho người tiêu dùng hoang mang.
Lo lắng khi lựa chọn sản phẩm.
Ma trận hàng giả, hàng nhái dường như bủa vây khắp nơi.
Nếu không cẩn thận, khách hàng có thể mua phải hàng nhái.
Bất cứ lúc nào.
Trong khi đó thì báo Lao động sáng ngày hôm nay.
Có bài viết với đó là nhập nhèm sách giáo khoa với sách tham khảo.
Là năm học đầu tiên triển khai chương trình sách giáo khoa mới.
Nhất là khi các khâu trong biên soạn phát hành sách giáo khoa.
Thực hiện theo cơ chế xã hội hóa.
Nên giá sách giáo khoa năm học hai nghìn.
Được ghi nhận tăng từ 3 đến 4 lần so với sách giáo khoa cũ.
Sách giáo khoa mới tăng giá.
Nhưng điều khiến cho các bậc phụ huynh bức xúc.
Đó là việc bị rơi vào tình thế tự nguyện kiểu ép buộc.
Khi buộc phải mua kèm quá nhiều sách bổ trợ với sách tham khảo.
Việc bán kèm theo sách giáo khoa.
Với sách tham khảo là câu chuyện đến hẹn lại lên mỗi dịp năm học mới.
Nguyên nhân được cho là do nhà trường, đơn vị phát hành.
Không biết vô tình hay hữu ý.
Đã không giải thích rõ ràng với phụ huynh.
Khi phát hành đến các trường học.
Đơn vị phát hành thường bán sách theo cả combo.
Đó là gồm sách giáo khoa, sách bổ trợ.
Đến đủ các loại đồ dùng học tập.
Việc bán sách theo combo kiểu này.
Đã khiến cho mỗi một bộ sách bị đội lên cao.
Mà phụ huynh không có sự lựa chọn và phải cắn răng mua.
Vâng thưa quý vị.
Với tiêu đề đó là Chính phủ đồng ý với giấy phép lái xe có 12 điểm một năm.
Vi phạm bị trừ hết điểm, phải thi lại.
Đây là thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online số ra sáng nay.
Nội dung trên được Chính phủ thống nhất đưa vào nghị quyết 129.
Sau phiên họp chuyên đề xây dựng pháp luật vào cuối tháng 8.
Cụ thể, Chính phủ thống nhất quy định giấy phép lái xe được cấp 12 điểm một năm.
Nếu trong vòng một năm.
Bị trừ hết điểm thì phải thi lại giấy phép lái xe khác.
Nếu không bị trừ điểm thì coi như cơ quan chức năng phải cấp lại 12 điểm.
Để áp dụng cho năm kế tiếp.
Hoặc là trong một năm mà tài xế không có vi phạm.
Thì phải được cộng lại điểm hoặc khôi phục điểm cho giấy phép lái xe hàng năm.
Trên cơ sở đó, chính phủ sẽ quy định cụ thể thẩm quyền.
Căn cứ, trình tự, thủ tục thực hiện.
Bảo đảm đơn giản, hợp lý, tránh phiền hà cho người dân.
Chính phủ khẳng định việc cộng trừ điểm trong giấy phép lái xe.
Chỉ là một biện pháp quản lý chứ không phải là hình thức xử phạt hành chính. Và sau đây thì xin mời quý vị cùng đến với các thông tin hấp dẫn khác trong tiểu mục Sáng Phương Nam. Vâng ạ, xin cảm ơn biên tập viên Phương Thảo. Đà Duy xin chào và cảm ơn quý vị đã lựa chọn khung giờ này để đồng hành cùng Sáng.
Cập nhật về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, mới đây với sự giúp sức từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an huyện Hồng Ngự đã phối hợp với công an xã Thường Phước 2.
Bắt được một đối tượng bị truy nã sau một năm lẫn trốn.
Vào ngày 8 tháng 7 năm 2019, đối tượng Trần Văn Kiệt sinh năm 2000.
Ngụ ấp 3 xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Có hành vi trộm cắp tài sản thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trong quá trình điều tra, đối tượng Kiệt bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau đó cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra quyết định truy nã.
Đến ngày 29 tháng 8 năm 2020, đối tượng Kiệt về ấp 1 xã Thường Phước.
2 huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp thì bị người dân phát hiện.
Trình báo lực lượng công an tiến hành bắt giữ.
Hiện công an huyện đang tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc.
Để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mới đây thì Công an tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện.
Hai đối tượng đang vận chuyển hơn 300 tài liệu về Pháp Luân Công.
Cùng với nhiều vật dụng liên quan đến hành vi truyền bá nội dung này.
Tổ cảnh sát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phát hiện xe ô tô biển số 82A 00739 có biểu hiện nghi vấn.
Nên ra hiệu dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, tài xế tên Huỳnh Minh Hùng, ngụ thành phố Vĩnh Long.
Tỉnh Vĩnh Long không xuất trình được giấy phép lái xe ô tô.
Trên xe có chở Đinh Thoại Uyên, sinh năm 1980, ngụ An Giang.
Kiểm tra xe phát hiện có 323 tài liệu về Pháp Luân Công.
Cùng nhiều vật dụng khác có liên quan.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Trên lĩnh vực giao thông, bàn giao đối tượng cùng tăng vật.
Cho cơ quan chức năng xử lý.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã tham gia tập luyện.
Pháp Luân Công nhiều năm và tài liệu trên do đối tượng Huỳnh Minh Hùng.
Mua ở thành phố Hồ Chí Minh với giá 4 triệu đồng.
Mang về tập luyện và hướng dẫn người thân cùng tập.
Công an thành phố Cao Lãnh đã tiến hành lập biên bản tạm giữ.
Số tài liệu trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mới đây thì lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tỉnh Bình Dương cho biết sẽ kiểm tra và có buổi làm việc.
Với công ty cổ phần Đại Nam, trước thông tin dư luận đang xôn xao.
Về việc tỉnh Lâm Đồng yêu cầu trả lại hàng chục tượng.
Nghi là lính Trung Quốc do công ty này thanh lý.
Năm 2007, ông Huỳnh Uy Dũng, giám đốc công ty cổ phần Đại Nam.
Cho đúc 240 tượng lấy ý tưởng từ một người lính canh giữ tường thành.
Giống như các nước.
điểm khác biệt là tổng thống của tỉnh đại nam
Tấm khiên được cách điệu từ mặt trống đồng.
Biểu tượng thiêng liêng của dân tộc Việt Nam.
Tượng được ông đặt trên tường thành khu du lịch Đại Nam.
Tường thành bị thấm nước nên ông chuyển toàn bộ số tượng vào kho.
Khi công ty cổ phần tập đoàn Liên minh hỏi mua, ông đã bán thanh lý.
Việc tỉnh Lâm Đồng yêu cầu trả tượng, ông Dũng cho biết sẽ nhận lại và đập bỏ.
Ông Dũng khẳng định số tượng này không phải là tượng lính Trung Quốc.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền hình ảnh tượng quân lính thời phong kiến.
Được chuyển từ Bình Dương về Lâm Đồng.
Các tượng này được chia làm ba nhóm đều mang vũ khí, mặc quân phục toàn thân phủ màu nhũ vàng.
Mặc quân phục có xe màu nhũ vàng và đỏ, mặc áo vải.
Nhiều ý kiến cho rằng đây là tượng mô phỏng tượng lính Trung Quốc thời Tần Thủy Hoàng.
Sau đó Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng tiến hành kiểm tra.
Và yêu cầu công ty cổ phần tập đoàn Liên minh trả tượng về khu du lịch Đại Nam.
Thời gian qua, Công an huyện Tam Nông của tỉnh Đồng Tháp đã điều tra khám phá nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn của huyện. Bắt.
Xử lý các đối tượng có liên quan, đồng thời thu hồi tài sản có giá trị hàng trăm triệu đồng.
Vào khoảng 22 h 40 phút ngày 20 tháng 8, lực lượng công an xã Phú Hiệp đang tuần tra.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
khi đến tỉnh lộ tám trăm bốn mươi ba thuộc xã thì phát hiện xe mô tô mang biện kiểm soát sáu mươi sáu b một trăm hai mươi một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng phương tiện kiểm tra.
Tại đây tổ tuần tra bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tấn Phát, 35 tuổi.
Và Nguyễn Châu Trọng, 37 tuổi, đang chở một bao vỏ nhựa dây cắp điện.
Qua khai thác nhanh, các đối tượng thừa nhận đây là đồ trộm được tại nhà máy gạch men Hà Thanh.
Lực lượng công an tiếp tục kiểm tra nhà trọ của Trọng và Phát thì phát hiện thêm đối tượng.
Nguyễn Phú Trọng, 19 tuổi, cùng 186 đoạn dây đồng, hai bao vỏ nhựa, 10 khúc sắt cáp.
Tổng giá trị tài sản gần 30 triệu đồng.
Thời gian gần đây là có cái đột biến trở lại.
Chủ yếu là trộm đột nhập, rồi trộm nóng xe mô tô.
Tuy nhiên thì thực hiện đề án 4.
Triển khai lực lượng công an chính quy về xã đã phát huy được cái tính tích cực.
Đã căn cứ theo chức trách nhiệm vụ của mình, đã triển khai nhiều cái biện pháp nghiệp vụ.
Cho nên là từ đó thì cái tình hình trộm cũng được kéo giảm.
Điều tra mở rộng, công an huyện Tam Nông bắt giữ thêm hai đối tượng.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận vào khoảng tháng 5.
Nhà máy gạch men Hà Thanh thuộc ấp K12, xã Phú Hiệp, huyện Tam Nông thi công hệ thống điện.
Trong quá trình thi công, 5 công nhân của công ty.
Bàn bạc nhau lấy số dây điện đồng còn dư đem ra ngoài bán lấy tiền tiêu xài.
Sau đó các đối tượng cất dấu số dây cáp đồng còn dư với gần 200 mét rồi đem về nhà trọ.
Chỉ sau một ngày điều tra, công an huyện Tam Nông đã bắt giữ 5 đối tượng có liên quan.
Công ty Hà Thanh chúng tôi rất cảm ơn lực lượng công an xã, công an huyện.
Đã thường xuyên đã cùng với đại Hà Thanh bảo vệ cho doanh nghiệp chúng tôi khám phá được cái vụ ăn cắp này.
Trong suốt thời gian chúng tôi đến đây.
Từ thi công, lắp đặt và vận hành nhà máy thì đội ngũ về an ninh và lực lượng vũ trang của xã.
Và chính quyền xã luôn ủng hộ chúng tôi.
Chúng tôi cũng không biết nói gì hơn là nhờ các bộ phận lực lượng vũ trang.
Mà đã khám phá được cái vụ ăn cắp này.
Thực sự là bên Hà Thanh là rất ghi nhận những cái công lao đó.
Từ đầu năm 2020 đến nay, trên địa bàn huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Xảy ra 8 vụ trộm cắp tài sản.
trong đó có bốn vụ trộn đồng bốn vụ trộn đồng và bốn vụ trộn đồng

Công an huyện Tam Nông đã điều tra khám phá 7 vụ, bắt xử lý hình sự 13 đối tượng.
Đưa một đối tượng vào trường giáo dưỡng, thu hồi tài sản trên 100 triệu đồng.
Từ đây đến cuối năm, công an huyện sẽ đẩy mạnh nhiều giải pháp công tác.
Nhằm phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với tội phạm trộm cắp tài sản.
Xin được tiếp tục với thông tin về văn hóa đời sống.
Nhằm phản ánh đời sống văn hóa của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và Công an tỉnh Bạc Liêu nói riêng. Công an tỉnh vừa tổ chức thành công hội diễn nghệ thuật quần chúng lần thứ tư năm 2000.
Với đa dạng hình thức biểu diễn được thể hiện đến khán giả.
Với chủ đề Công an Bạc Liêu 75 năm sáng mãi niềm tin, 36 tiết mục gồm các thể loại như đơn ca, song ca, tốp ca, ca múa, tiểu phẩm, chụp cải lương.
Đội dự thi đến từ công an 34 đơn vị địa phương trong tỉnh đã ca ngợi Tổ quốc Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ca ngợi quê hương Bạc Liêu cùng truyền thống vẻ vang của công an nhân dân.
Vì vi phạm trật tự an toàn giao thông mà tài xế sẽ bị áp dụng hình thức trừ điểm giấy phép lái xe.
Theo đó, mỗi giấy phép lái xe sẽ có tổng điểm là 12.
Điểm của giấy phép lái xe sẽ bị trừ mỗi khi người điều khiển phương tiện vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Cũng theo Bộ Công an, nếu bị trừ hết điểm thì giấy phép lái xe sẽ không còn hiệu lực.
Tài xế muốn được cấp giấy phép lái xe mới thì 6 tháng sau sẽ phải học và thi sát hạch như trường hợp cấp giấy phép lái xe lần đầu.
Do nhu cầu đi lại của người dân tăng rõ rệt và lưu lượng phương tiện tăng cao.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội khôi phục quy định cấm taxi xe hợp đồng hoạt động trên một số tuyến phố.
Sáng ngày 3 tháng 9, Ban duy tu các công trình hạ tầng giao thông Sở Giao thông Vận tải đã tiến hành khôi phục biển cấm taxi trên các tuyến phố Lê Văn Lương, Láng Hạ, Giảng Võ.
Biển báo cấm hai chiều trong khung giờ từ 6 đến 9 giờ và từ 16 h 30 đến 19 h 30.
Đường Khâm Thiên đã cắm biển.
Cấm taxi từ 6 đến 9 giờ, từ 16 h 30 đến 19 h 30 trừ ngày lễ thứ bảy, chủ nhật, hướng Khâm Thiên, La Thành.
Ngoài các tuyến phố trên, Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu khôi phục biển cấm taxi, xe công nghệ hoạt động trên các tuyến phố gồm Hàng Bài, Hai Bà Trưng, Cầu Chương Dương.
Cắm biển cấm taxi một chiều trên tuyến Trần Hưng Đạo, đoạn từ Trần Khánh Dư đến Trần Thánh Tông từ 6 đến 19 giờ.
Thông tư mới của Bộ Giao thông Vận tải quy định mức giá.
Giá dịch vụ cất cánh hạ cánh tàu bay và giá dịch vụ điều hành bay đi đến đối với các chuyến bay nội địa, mức giá mới được giảm tới 50% so với quy định trước đây.
Theo thông tư số 19 Bộ Giao thông Vận tải, từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2020, mức giá dịch vụ cất cánh hạ cánh tàu bay và giá dịch vụ điều hành bay đi và đến đối với các chuyến bay nội địa áp dụng bằng 50% mức giá dịch vụ được quy định trước đây.
Đối với khung giá một số dịch vụ chuyên ngành hàng không từ mùng 1 tháng 3 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2020.
Bộ Giao thông Vận tải áp dụng mức giá tối thiểu là 0 đồng đối với 8 dịch vụ hàng không do nhà nước quy định khung giá.
Và ba dịch vụ phi hàng không do nhà nước quy định khung giá.
Thưa quý vị, do dịch bệnh Covid-19 nên lễ khai giảng năm học mới cũng sẽ có nhiều thay đổi.
Đặc biệt là ở cấp mầm non.
Thay vì mỗi năm tổ chức tập trung ở sân trường thì năm nay ngày khai giảng sẽ được tổ chức ngay tại lớp học.
Vâng, và để cho học sinh mầm non thì có một buổi lễ khai giảng ý nghĩa, tươi vui.
Nhiều trường mầm non thì đã có sự chuẩn bị rất đặc biệt và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Chương trình văn nghệ này đúng ra sẽ được biểu diễn tại sân trường với rất đông học sinh và phụ huynh theo dõi.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh nên toàn bộ chương trình sẽ được ghi hình và truyền hình trực tiếp đến các bậc phụ huynh.
Đây là cách mà trường mầm non này lựa chọn để cho các con có chương trình khai giảng ý nghĩa.
Các bạn cũng có một cái ngày hội, một năm thì cũng chỉ háo hức cái ngày hội mùa thu này để các bạn ấy được vui cái ngày hội của mình.
Thì các cô cũng vẫn cứ tổ chức cho các bạn ấy một hình thức là online để các bạn có cái không khí chào đón năm học mới. Thì để khai giảng online thì năm nay nhà trường cũng sẽ tổ chức là quay trực tiếp và phát lên các trang mạng xã hội Facebook của phụ huynh. Tại trường mầm non Mỹ Đình 1, không khí chuẩn bị cho năm học mới.
để khai giảng online thì năm nay nhà trường cũng sẽ tổ chức là quay trực tiếp và phát lên các trang
Năm học 2020-2021, thành phố Hà Nội có 2.794 trường học với hơn 2 triệu học sinh, là địa phương có số học sinh lớn nhất cả nước.
Và để giữ nguyên không khí của ngày lễ khai giảng năm học mới, nhiều trường học đã lên kế hoạch chương trình phù hợp tình hình mới.
Đồng thời công tác phòng chống dịch bệnh cho năm học mới cũng được chú trọng, từ điều kiện, cơ sở vật chất, vật tư y tế đến công tác tuyên truyền phụ huynh học sinh.
Tại buổi kiểm tra công tác thi tại Đà Nẵng chiều ngày 3 tháng 9, ông Mai Văn Trinh, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp năm 2020 cho biết, ngày 16 tháng 9 sẽ công bố kết học phổ thông đợt 2.
Tại buổi kiểm tra, đoàn công tác ghi nhận nỗ lực của Ban chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại đây. Không chỉ thực hiện tốt yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 mà còn đảm bảo tất cả các mặt kỹ thuật, nhân sự để ngày đầu tiên của kỳ thi được diễn ra an toàn.
Theo đó, ở các điểm thi, phòng lưu trữ đề thi, bài thi đều có camera giám sát theo quy định, có lực lượng công an bảo vệ theo quy chế. Các công tác khác như hệ thống lưu trữ bài thi của hội đồng thi, vị trí, địa điểm chấm thi trắc nghiệm tự luận được trang bị đầy đủ.
Kết thúc buổi kiểm tra, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp năm 2020 cho biết, ngày 16 tháng 9 sẽ công bố kết quả kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 của 27 thành phố.
Thưa quý vị, đồng hành với gần 11.000 sĩ tử bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia đợt 2 năm nay tại Đà Nẵng thì có hơn 300 bạn tình nguyện viên trên địa bàn đã tham gia tích cực hỗ trợ thí sinh ở 25 điểm thi.
Vâng, khác với những năm trước thì kỳ thi năm nay được diễn ra trong bối cảnh Đà Nẵng áp dụng các biện pháp phòng dịch rất nghiêm ngặt, nên các hoạt động nằm trong chương trình tiếp sức mùa thi của Đoàn Thanh niên của Thành đoàn Đà Nẵng cũng được triển khai linh hoạt và đa dạng.
Một kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia diễn ra khá đặc biệt và càng đặc biệt hơn với các bạn đoàn viên làm công tác tiếp sức mùa thi.
Đã 3 hôm nay, nhóm tình nguyện viên này có mặt tại điểm thi từ rất sớm, chia thành hai nhóm nhỏ làm công tác chuẩn bị và hướng dẫn các biện pháp phòng dịch, đảm bảo giãn cách cả bên trong lẫn bên ngoài phòng thi.
Giờ 30 thì là sẽ bắt đầu thi, thì bọn em có mặt khoảng.
Chừng là 12 rưỡi để sắp xếp những gọi là bàn ghế và triển khai các công việc cho các bạn đoàn viên thanh niên của phường để các bạn đứng đúng vị trí, như là các bạn là có bạn thì đo thân nhiệt, có bạn thì sát khuẩn, còn các bạn thì là phân luồng cho các em để giãn cách đúng vị trí.
Trong những lúc làm thì em cũng cảm thấy rất khó khăn vì đôi lúc trời rất là nắng, ngồi một chỗ thì tụi em ngồi nguyên ngày không được bỏ vị trí, không được bỏ nhiệm vụ.
Cho nên là tụi em cũng khá là mệt, nhưng mà nhìn xung quanh các bạn còn.
Làm được thì mình còn làm được là tư tưởng của em là cố gắng hết mình ạ.
Là một trong số 44 thí sinh ngoại tỉnh được dự thi tại Đà Nẵng, bạn Nguyễn Ngọc Trọng, quê ở tận thành phố Hồ Chí Minh, đã gặp không ít khó khăn về nơi ở và điều kiện sinh hoạt.
Xa quê, xa gia đình, nhưng Trọng không hề đơn độc trong kỳ thi này vì đã có sự hỗ trợ về điều kiện sinh hoạt, đi lại từ các bạn tình nguyện viên.
Nhờ đó mà Trọng cảm thấy yên tâm và tập trung.

trọng cảm thấy yên tâm và tập trung
Này sẽ hỗ trợ tinh thần, động viên bạn hoàn thành tốt kỳ thi. Ngoài phục vụ tại các điểm thi, giúp đỡ các thí sinh ngoại tỉnh theo mô hình mỗi sinh viên hỗ trợ một thí sinh, chương trình tiếp sức mùa thi năm 2020, Thành đoàn Đà Nẵng còn dành sự quan tâm đặc biệt đến 21 thí sinh là người đồng bào Cơ Tu dự thi tại điểm trường Trung học phổ thông Phạm Phú Thứ.
Thành đoàn cũng đã có cái cùng với lại hỗ trợ 25 em dân tộc nội trú tại trên địa bàn huyện Hòa Vang từ cái kinh phí mà của từ thành đoàn và của Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam hỗ trợ về cho các chương trình tiếp sức mùa thi.
Đồng thời các nguồn nước huy động.
26 2.200 thùng nước để hỗ trợ cho các điểm thi, cho các em uống nước một cách độc lập và có cái đảm bảo an toàn về sức khỏe, và cùng với lại các hội đồng thi giúp đảm bảo cái kỳ thi quốc gia này nó làm sao nó được an toàn, hiệu quả. Chương trình tiếp sức mùa thi đã đi qua một chặng đường dài, nhưng những màu áo xanh tình nguyện ấy vẫn luôn giữ một trái tim nhiệt thành và tinh thần hăng say, hàng ngày tiếp thêm sức mạnh, thắp sáng niềm tin cho các sĩ tử hoàn thành tốt kỳ thi. Thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của truyền hình Công.
đồng thời các nguồn nước tuy động hai mươi sáu hai trăm linh